Tòa án Nhân dân huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An vừa đưa ra xét xử công khai vụ án vi phạm các quy định về khai thác bảo vệ rừng trên địa bàn.
Đối với một bị cáo người dân tộc Mông trú tại bản Nậm Càn, xã Nậm Càn, huyện Kỳ Sơn.
Theo cáo trạng, vào tháng 1 năm 2017, một đối tượng đến nhà và bá Tảnh ở bản Nậm Càn và bá Rê ở bản Lưu Sơn cùng xã Nậm Càn để bàn mua bán gỗ.
Tảnh và Rê đã rủ thêm và Bá Chỉa ở cùng bản tham gia.
2 ngày sau, Tảnh, Rê và Chỉa cùng nhau vào rừng, phát hiện một cây gỗ sa mu có đường kính khoảng 85 cm, dài khoảng 20 m.
Ba đối tượng dùng cưa xăng chặt hạ và xẻ thành nhiều tấm gỗ có kích thước và chiều dài khác nhau.
Trong quá trình điều tra, hai đối tượng Và Bá Tảnh và Và Bá Rê đã bỏ trốn khỏi nơi cư trú.
Lực lượng chức năng đã phát lệnh truy nã hai đối tượng này.
Riêng đối tượng Và Bá Chỉa, hội đồng xử án đã tuyên phạt.
7 tháng tù nhưng cho hưởng án treo.